Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi các tin tức trong bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại căn nhà 6 tầng ở quận Tân Phú.
Thời điểm xảy ra cháy thì nhiều người có mặt bên trong, nhưng rất may tất cả đã kịp thời chạy thoát ra ngoài.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, người dân phát hiện khói bốc lên từ tầng 2 của tòa nhà 6 tầng ở quận Tân Phú, tp Hcm.
Nên hô hoán tìm cách dập lửa. Ít phút sau, đám cháy bùng lên khiến nhiều người bên trong hốt hoảng chạy ra ngoài.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú điều động nhiều phương tiện.
Và các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa. Đến khoảng 12 giờ 45 phút, lực lượng chức năng đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Một số người dân cho biết căn nhà trên là xưởng may. Hiện một phần đường độc lập đi qua căn nhà vẫn đang bị phong tỏa.
Để lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Công an quận 1 đang lập hồ sơ điều tra rõ vụ việc khoảng 20 người nước ngoài ẩu đả trước quán bar trên đường Thủ Khoa Huân, phường Bến Thành.
Cụ thể, vào rạng sáng nay, nhóm người gồm cả nam và nữ trong lúc dùng dịch vụ ăn uống tại quán bar District K đã xảy ra mâu thuẫn với nhau. Đúng.
Các bảo vệ sau đó mời khách hàng ra ngoài thì xảy ra xô xát. Gần chục người mặc đồng phục cầm gậy đánh liên tục vào một số người ở trong nhóm.
Một số người bỏ chạy cũng bị đuổi đánh. Sự việc diễn ra trong khoảng 3 phút.
Khi lực lượng chức năng đến hiện trường thì cả hai nhóm đã giải tán. Đúng rồi. Hiện vụ việc đang được điều tra.
Về tội phạm ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Ngân, trú tại huyện Tam Bình để điều tra về hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Tú, chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tại thời điểm kiểm tra nhà của Tú ở xã Phú Quế vào ngày 22 tháng 11 năm 2023, Tú đã giao nộp 43 bịch ni lông.
Và một khối tinh thể màu trắng, qua giám định là ma túy có trọng lượng hơn 43,5 gram.
Tú khai nhận số ma túy trên mua của một người lạ mặt ở Vĩnh Long.
Đem về nhà sử dụng và phân lẻ bán cho con nghiện kiếm lời.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã có đủ chứng cứ.
Chứng minh Nguyễn Thị Kim Ngân là vợ của Tú có liên quan đến vụ án.
Thay vì trả lương bằng tiền, một quản lý công nhân xây dựng ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Lại trả lương bằng ma túy, vụ việc đã gây bức xúc, phẫn nộ trong dư luận.
Ngay sau khi nắm được thông tin, Công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã tiến hành bắt giữ.
Quản lý công nhân này và các đối tượng có liên quan.
Đối tượng Bùi Văn Lam, chú thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Nam Sách khởi tố bắt tạm giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 6 tháng 1 năm 2024, tại phòng trọ trên địa bàn xã An Bình.
Huyện Nam Sách, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Lam đang có hành vi cất giấu.
Hai gói giấy và một túi ni lông chứa heroin.
Trước đó, Lam đã bán cho bốn trường hợp khác.
Ở các tỉnh Điện Biên, Yên Bái, Sơn La, Lai Châu, mỗi người từ 2 đến 3 gói giấy chứa ma túy.
Tất cả số này đều là công nhân do Lam quản lý để xây dựng trong khu công nghiệp trên địa bàn huyện Nam Sách.
Lam cho biết hiện đang quản lý khoảng hơn 20 công nhân, chủ yếu tập trung ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
Lương thỏa thuận mỗi ngày công khoảng 300.000 đồng.
Tuy nhiên, nếu trường hợp nào cần ma túy để sử dụng, Lam sẽ cung cấp cho.
Sau đó cộng dồn vào cuối tháng trừ vào lương, mỗi gói quy đổi thành 100.000 đồng.
Trước khi bị bắt, trong tay tôi có 25 công nhân.
Và như theo tôi biết nó khoảng 11 đến 12 người trong đó là nghiện ma túy.
Những người bình thường thì tôi trả lương vào 15 đến 20 hàng tháng.
Còn một số người là sẽ ứng tiền hàng ngày.
Một số anh em sử dụng ma túy thì có hỏi tôi và bán heroin trực tiếp cho.
Mỗi một ngày.
Bình quân từ 2 đến 3 lần.
Tùy nhu cầu của họ.
Bao quy ước mỗi gói của tôi là 100.000 trên một gói.
Số tiền này sẽ trừ vào cuối tháng.
Sau khi Lam bị bắt, nguồn cung cấp ma túy cho số công nhân nghiện bị cắt.
Đối tượng Lò Văn Anh ở huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La là công nhân do Lam quản lý trước đó.
Đã ra Hải Phòng mua ma túy về sử dụng.
Sau đó, đối tượng này cũng bị công an huyện Nam Sách phát hiện.
Bắt quả tang. Và khi sử dụng và phụ thuộc vào cái ma túy thì nó gây ảnh hưởng đến sức khỏe, tính mạng và người lao động, chất lượng công.
Mục tiêu nhằm đảm bảo phục vụ tốt nhất.
Nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán.
và lễ hội xuân Giáp Thìn năm 2024.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Hai đối tượng cùng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đỗ Tuấn Việt sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Thanh Tùng, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Phan Thị Trường Giang, sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Vũ Thị Hải, sinh năm 1955.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phong Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và sáu mươi chín.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.